xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Bộ Y tế cũng quy định các điều kiện đi kèm việc phê duyệt Covaxin do nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Cục Quản lý Dược có trách nhiệm cấp phép nhập khẩu vaccine Covaxin theo quy định khi nhận được hồ sơ của cơ sở nhập khẩu.
Cơ quan này cần phải thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý nhập khẩu, quản lý chất lượng vaccine nhập khẩu.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo có trách nhiệm lựa chọn đơn vị có đủ điều kiện đánh giá tính an toàn.
Hiệu quả của vaccine Covaxin trên cơ sở ý kiến của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine sinh phẩm y tế của Bộ Y tế, hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế dự phòng thực hiện các trách nhiệm liên quan đến tiêm chủng vaccine covid.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế có trách nhiệm kiểm định và tư vấn sử dụng vaccine sinh phẩm của Bộ Y tế, Hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế Dự phòng thực hiện các trách nhiệm liên quan đến tiêm chủng vaccine Covaxin.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế có trách nhiệm kiểm định và cấp giấy chứng nhận xuất xưởng lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng.
Bộ Y tế cũng đề nghị đơn vị đề nghị phê duyệt vaccine có trách nhiệm phản hồi kịp thời các yêu cầu của bộ.
Để bổ sung thêm dữ liệu hoặc những yêu cầu có liên quan vaccine covaxin.
Và chủ động cung cấp, cập nhật thông tin mới trong suốt quá trình triển khai sản phẩm.
Công ty này phải phối hợp với các cơ sở sản xuất vaccine đảm bảo các điều kiện sản xuất.
Tại cơ sở sản xuất vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam, đảm bảo an toàn, hiệu quả và chất lượng.
Của lô vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam.
Đồng thời phải phối hợp với đơn vị phân phối sử dụng vaccine Covaxin, triển khai hệ thống cảnh giác dược toàn diện.
Đối với loại vaccine này tại Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Phối hợp với các cơ sở quản lý, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Viện Kiểm định Quốc gia vaccine.
và Sinh phẩm Y tế, Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tế Trung ương và đơn vị có đủ điều kiện.
Tổ chức thực hiện việc đánh giá tính an toàn, hiệu quả của vaccine Covaxin, kiểm định các lô vaccine Covaxin.
Trước khi đưa ra sử dụng, hướng dẫn việc bảo quản, phân phối và sử dụng vaccine cho các cơ sở tiêm chủng.